Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh Phạm Thị Hồng Hà cho biết, chỉ đạo của Thành ủy là phải ưu tiên nguồn tiền cho gói hỗ trợ này. Sở đã chuẩn bị đủ kinh phí cấp cho các địa phương nhưng đang chờ văn phòng.
Ủy ban Nhân dân thành phố hoàn tất một số thủ tục. Dự kiến, tiền sẽ được rót về quận huyện trong vài ngày tới.
Gói hỗ trợ thứ ba được Thành phố Hồ Chí Minh thông qua hồi cuối tháng 9 với kinh phí là 7.300 tỷ đồng.
Giúp đỡ cho 7,3 triệu người hoàn cảnh thực sự khó khăn do Covid-19.
Khác những đợt trước, lần hỗ trợ này không tính theo hộ mà theo nhân khẩu.
Mỗi người nhận 1 triệu đồng, không phân biệt thường trú, tạm trú hay lưu trú.
Các quận, huyện, thành phố Thủ Đức đã phê duyệt danh sách 6,3 triệu người cần giúp đỡ.
Tính đến chiều ngày 15 tháng 10, tỷ lệ chi mới đạt 74%, tương ứng 4,7 triệu người nhận tiền.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố kéo dài thời gian hỗ trợ đến ngày 22 tháng 10.
Vẫn còn hàng triệu người chưa nhận được tiền hỗ trợ đợt 3 trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đóng cửa gây áp lực lớn cả về mặt kinh tế lẫn xã hội.
Nhằm sớm khắc phục tình trạng trên, lãnh đạo thành phố đang nỗ lực đánh giá lại tình hình dịch bệnh để lên.
Phương án mở cửa, giải phóng một phần hoạt động kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá tình hình, đề xuất giải pháp vượt qua khó khăn.
Trước đó, vào chiều ngày 19 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Với thành phố Thủ Đức và các quận huyện về tình hình kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh.
Thu chi ngân sách của thành phố 9 tháng đầu năm, nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm 3 tháng cuối năm 2020.
Tại đây, Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Tăng Chí Thượng cho biết.
Số ca mắc Covid-19 mới và số ca bệnh đang điều trị ở thành phố giảm rõ.
Ví dụ ngày 18 tháng 10, thành phố có 968 ca mắc, trong khi đó vào ngày 28 tháng 8 là 17.400 ca.
Hiện nay, thành phố đang điều trị cho 28.000 F0, còn cách đây hơn 2 tháng là 104.000 F0.
Số ca tử vong cũng giảm chỉ còn hai con số, 47 trường hợp.
Và cấp độ dịch thành phố hiện nay, theo ông Thượng, ngay trưa 19 tháng 10.
Sở Y tế đã căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế về thực hiện nghị quyết 100.
một trăm hai mươi tám của chính phủ để xếp loại
Theo đó, cách đây đúng một tuần thì cấp độ dịch của thành phố là cấp độ 3.
Còn hôm nay, theo cách tính mới của Nghị quyết 128 Chính phủ.
Thì phải tính số ca mắc liên tục 2 tuần cộng lại, chia đôi.
Cụ thể, từ ngày 12 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10, thành phố có hơn 7.000 ca mắc.
Tuần liền kề trước đó là hơn 11.600 ca.
Như vậy, dựa trên số ca mắc COVID-19 trong 2 tuần liên tục trên 100.000 dân.
Thì ra con số 104,5 ca mắc mới trên 100.000 dân.
Bên cạnh đó, về tiêu chí tiêm chủng.
Thành phố hiện có 99,8% người dân trên 18 tuổi được tiêm mũi 1.
bảy mươi sáu năm người dân được tiêm mũi hai
Người trên 50 tuổi được tiêm 2 mũi đạt 76,9%.
Còn người trên 65 tuổi được tiêm hai mũi đạt 75%.
Như vậy, chỉ tiêu tiêm chủng thành phố đã đạt.
Ước tính hôm nay chúng ta đang ở cấp độ 2.
Ông Thượng nói và nhìn nhận điều này nghe cũng vui.
Nhưng ngành y tế rất lo vì thế giới.
Nhưng Singapore làm rất tốt.
Nhưng vừa công bố xong thì một tuần sau đã tăng cấp độ.
Ông khẳng định đánh giá cấp độ dịch này chỉ mang tính tức thời.
Ở thời điểm này thôi, chứ không có giá trị mãi mãi.
Nếu chúng ta chủ quan, không làm tốt thì cấp độ dịch sẽ tăng lên.
Vì chủng Delta này quá phức tạp.
Qua đó, ông Tăng Chí Thượng cũng nhìn nhận các điểm yếu.
Của hệ thống y tế cần khắc phục.
Ông chỉ thẳng việc hệ thống y tế dự phòng.
Hệ thống y tế cơ sở không đủ sức.
Nếu dịch bùng phát dữ dội trở lại và chủng dịch mạnh như Delta.
Mà chỉ đủ sức chống các bệnh dịch hàng năm như sốt xuất huyết.
Tay chân miệng, do đó cần củng cố năng lực hệ thống y tế.
Theo Giám đốc Sở Y tế thành phố.
Thành phố cũng cần phải tái cấu trúc lại hệ thống điều trị.
Để phòng dịch có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Các bệnh viện phải chuyển đổi, vừa thực hiện chức năng điều trị F.
Vừa chữa bệnh thông thường cho người dân.
Bởi vừa qua, thành phố dồn sức chống Covid-19.
Nên người dân chịu thiệt thòi và các bệnh khác không có chỗ chữa trị.
Sắp tới sẽ hình thành các khoa Covid ở các bệnh viện đa khoa.
Ông Tăng Chí Thượng nói và cho hay các quận, huyện.
Cũng phải khẩn trương xây dựng kế hoạch duy trì trạm y tế lưu động.
Về lâu dài thì phải củng cố hệ thống y tế phường xã.
Trưa ngày 18 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết.
Tính đến sáng cùng ngày 18 tháng 10.
Có 418.269 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại tp hcm.
Được Bộ Y tế công bố.
Thành phố hiện có 11.702 người mắc COVID-19 đang cách ly điều trị tại nhà.
Ca cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung.
Số ca đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2, 3, tầng 2 tiếp nhận bệnh nhân mức độ vừa và nặng.
Tầng 3, bệnh viện hồi sức chuyên sâu đối với các trường hợp nặng và nguy kịch.
Là 11.531 người.
Như vậy, hiện tổng số ca đang cách ly, điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh là 28.070 trường hợp.
Số ca nhập viện tầng 2.
Trong ngày là 640 người, ca xuất viện là 664 người, số ca tử vong trong ngày là 51 người.
Các quận huyện tiếp tục nhận tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi 1.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Chuẩn bị phương án tiêm vaccine cho trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Theo thống kê từ Cổng thông tin COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh, tính đến hết ngày 17 tháng 10.
Toàn thành phố đã tiêm ngừa được 12,5 triệu mũi, trong đó số mũi 1 là 7,1 triệu.
hoạt động xét nghiệm được thực hiện tại tp hcm
Được tổ chức thích ứng với tình hình dịch bệnh, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có triệu chứng hô hấp.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ, giám sát định kỳ các khu vực nguy cơ.
Theo HCDC, số ca nhập viện, số ca bệnh nặng cũng như tử vong do Covid-19 vẫn đang giảm dần.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.
Hình thành những thói quen mới để thích ứng với tình hình hiện nay.
Cơ quan này khuyến cáo người dân giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Tuân thủ việc tự cách ly, chăm sóc tại nhà khi mắc bệnh.
Để vượt qua những khó khăn trước mắt, Thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch mở cửa sớm nhằm giảm tải gánh nặng về mặt kinh tế.
Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam, gọi tắt là VCCA, vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và Sở Công Thương thành phố kiến nghị cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trong địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
Theo VCCA, ẩm thực đang nằm trong nhóm ngành bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch bệnh Covid-19, đặc biệt phân khúc nhà hàng.
Hiện nay, cả nước có khoảng 550.000 cơ sở dịch vụ ăn uống, trong đó có khoảng 430.000 cơ sở kinh doanh truyền thống.
Trên 82.000 nhà hàng chuyên dịch vụ thức ăn nhanh, hơn 22.000 cửa hàng cà phê, các quầy bar và khoảng 16.000 cơ sở dịch vụ ăn uống khác.
Những năm qua, ẩm thực là ngành có tiềm năng tăng trưởng tốt, mỗi năm đóng góp 15% GDP cả nước.
Nhưng những thiệt hại kinh tế do dịch Covid-19 gây ra cho ngành ẩm thực rất lớn, đến nay chưa thể thống kê đánh giá cụ thể.
Ông Nguyễn Quốc Kỳ, Chủ tịch VCCA nêu trong văn bản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thống kê của Sở Công Thương cho thấy có khoảng 7.500 doanh nghiệp, hàng chục ngàn hộ kinh doanh.
Cá thể kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ ăn uống.
Tuy nhiên, do phải tạm dừng kinh doanh để phòng chống dịch suốt 2 tháng qua khiến doanh thu ngành ẩm thực giảm mạnh.
Cụ thể, doanh thu dịch vụ ăn uống 8 tháng qua của thành phố chỉ đạt 32.075 tỷ đồng, giảm 620,3% so với cùng kỳ.
Hơn nữa, do kinh doanh sụt giảm nên hàng loạt doanh nghiệp, ngành hàng thực phẩm và đồ uống phải đóng cửa, trả mặt bằng hoặc thu hẹp kinh doanh.
Trước tình hình dịch bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh đang chuyển biến tích cực như hiện nay.
VCCA kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trong địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
Trong giai đoạn bình thường mới và điều kiện chấp hành nghiêm chỉnh quy định của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố.
VCCA kiến nghị và bày tỏ niềm tin Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng chắc chắn vượt qua khó khăn.
Nhiều người dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh đã phản ánh về việc không nhận được tiền hỗ trợ đợt 3, thậm chí là cả hai đợt trước đó.
Vậy lãnh đạo thành phố đã đưa ra giải pháp nào để khắc phục tình trạng trên?
Câu hỏi này sẽ được trả lời trong những số tiếp theo của Sức khỏe đời sống. Xin chào và hẹn gặp lại.